ASEAN hiện đang nỗ lực thúc đẩy các thỏa thuận thương mại tự do giữa các quốc gia thành viên và với các đối tác thương mại trong khu vực.
Ngày 5 tháng 8, tại dinh Tổng thống ở thủ đô Jakarta, Tổng thống Indonesia Joko Widodo đã tiếp Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo.
người vừa có chuyến công du châu Á kéo dài 5 ngày.
Theo thông báo của Bộ Ngoại giao Indonesia, hai bên đã thảo luận về việc tăng cường mối quan hệ an ninh, thương mại song phương cũng như các mục tiêu đầu tư.
Ngoài ra, ông Widodo và ông Pompeo cũng đề cập tới việc Triều Tiên tham dự Đại hội Thể thao châu Á ASEAN 2018 được tổ chức tại Indonesia.
Sự kiện mà đoàn thể thao Hàn Quốc và Triều Tiên sẽ cùng diễu hành dưới một lá cờ chung tại lễ khai mạc.
Trước khi tới Indonesia, Ngoại trưởng Mỹ đã tham dự hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 51 và các hội nghị khác liên quan tại Singapore.
Cuộc tấn công mạng lớn nhất nhằm vào nước này vừa qua có thể do những tin tặc liên quan tới các chính phủ nước ngoài tiến hành.
Theo thông báo, chính phủ Singapore đã hoàn thành một cuộc phân tích chi tiết cuộc tấn công và xác định rằng đây là vụ tấn công của một nhóm kỹ thuật cao APT.
Và các nhóm này thường có liên quan đến các chính phủ nước ngoài.
Hiện Bộ Truyền thông Thông tin Singapore cam kết sẽ làm hết sức để tăng cường hệ thống bảo mật an ninh mạng.
Đồng thời khẳng định cuộc tấn công sẽ không làm chệch hướng quyết tâm của Singapore trở thành một quốc gia thông minh.
Áp dụng công nghệ vào các hoạt động và giao dịch thường ngày tại đảo quốc này.
Philippines vừa bắt đầu xây dựng một thành phố thông minh có khả năng chống chịu cao nhằm giảm thiểu những thiệt hại do thiên tai gây ra.
Dự án trị giá 14 tỷ đô la Mỹ này dự kiến sẽ hoàn thành giai đoạn 1 vào năm 2025.
Thành phố mới được đặt tên là New Clark, cách thủ đô Manila 100 km về hướng Bắc.
Thành phố này rộng gần 10.000 hectare và có sức chứa gần 2 triệu người.
New Clark City được tính toán không nằm trên bất kỳ đường địa chấn đứt gãy nào, cùng với địa thế cao để tránh nguy cơ ngập lụt.
Ngoài ra, thành phố mới này được xây dựng bằng một vật liệu đặc biệt có tên Laha kết hợp với bê tông, làm tăng sự chắc chắn của các công trình.
Dự kiến, giai đoạn đầu của dự án sẽ được hoàn thành vào năm 2022.
Thủ tướng Chính phủ vừa phê duyệt đề án phát triển đô thị thông minh bền vững Việt Nam giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
định hướng đến năm 2030.
Theo đó, đến năm 2025 sẽ thực hiện giai đoạn 1 thí điểm phát triển đô thị thông minh.
Đề án phấn đấu đến năm 2020 xây dựng nền tảng cơ sở pháp lý phát triển đô thị thông minh.
Tiến hành công tác chuẩn bị đầu tư triển khai thí điểm ở cấp khu đô thị và đô thị.
Đến năm 2025, thực hiện giai đoạn 1 thí điểm phát triển đô thị thông minh.
Trong đó tiến hành xây dựng, hoàn thiện hành lang pháp lý.
Công bố các tiêu chuẩn quốc gia ưu tiên phục vụ cho việc triển khai xây dựng thí điểm các đô thị thông minh.
Định hướng đến năm 2030, hoàn thành thí điểm giai đoạn 1 hình thành các chuỗi đô thị thông minh khu vực phía Bắc.
Miền Trung, phía Nam và vùng đồng bằng sông Cửu Long lấy thành phố Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Đà Nẵng.
Thành phố Cần Thơ là hạt nhân hình thành mạng lưới liên kết các đô thị thông minh.
Thưa quý vị, như vậy là Mỹ và Trung Quốc đã chính thức áp đặt mức thuế mới.
Đối với những mặt hàng xuất khẩu của nhau, bắt đầu một cuộc chiến thương mại giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới.
Điều này đã làm dấy lên những quan ngại trên toàn cầu, bởi giờ đây ảnh hưởng của cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Không chỉ dừng lại ở phạm vi khuôn khổ của hai nước mà còn lan rộng ra các khu vực khác trên thế giới.
Trong đó có các nền kinh tế thuộc Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Điều này không những tạo ra những thách thức mà còn mang đến những cơ hội cho các nước ASEAN.
Trung Quốc hiện là đối tác thương mại lớn nhất của ASEAN.
Với kim ngạch thương mại song phương năm 2017 là 514,8 tỷ đô la Mỹ.
Đây là năm thứ 9 liên tục Trung Quốc trở thành đối tác thương mại lớn nhất của ASEAN.
Và hiện cũng là nguồn đầu tư quan trọng trong khu vực.
Các nước mà Trung Quốc xuất khẩu hàng hóa chủ yếu là Việt Nam, Singapore và Malaysia.
Còn các nước mà Trung Quốc nhập khẩu hàng hóa chủ yếu là Malaysia, Việt Nam và Thái Lan.
Chính vì vậy, việc chiến tranh thương mại Mỹ Trung bùng nổ.
Chắc chắn sẽ gây ra những tác động không nhỏ tới các quốc gia ASEAN.
Căng thẳng thương mại giữa Washington và Bắc Kinh đang gây ra những lo ngại lớn.
Các nước ASEAN sẽ phải nhanh chóng phản ứng với những xung đột từ bên ngoài này.
Lâu nay, ngành chế tạo của một số nước ASEAN đã trở thành một phần trong chuỗi cung ứng cho ngành chế tạo Trung Quốc.
Đóng vai trò xuất khẩu nguyên liệu đầu vào, phục vụ các hoạt động sản xuất hàng xuất khẩu của nền kinh tế lớn thứ hai trên thế giới.
Việc Mỹ áp thuế trừng phạt đối với các sản phẩm điện tử của Trung Quốc sẽ tác động tiêu cực tới Singapore và Malaysia.
Bởi hai nước này đã gắn chặt với chuỗi ngành nghề sản xuất sản phẩm điện tử của Trung Quốc.
Thái Lan, nước xuất khẩu linh kiện điện tử và nguyên liệu cao su cho Trung Quốc, cũng được cho là sẽ bị ảnh hưởng tiêu cực bởi chiến tranh thương mại Mỹ-Trung.
Châu Á nói chung và Đông Nam Á nói riêng là khu vực có tốc độ tăng trưởng kinh tế nhanh và là một phần quan trọng trong chuỗi giá trị đầu vào của Trung Quốc.
Vì vậy, căng thẳng thương mại Mỹ-Trung chắc chắn sẽ tác động xấu tới quan hệ Trung Quốc và các nước trong khu vực trong dài hạn.
Tuy nhiên, theo các phân tích, xung đột thương mại đang diễn ra giữa Mỹ và Trung Quốc cũng có thể sẽ mang đến những cơ hội cho nền kinh tế ASEAN.
Cụ thể, để tránh đánh thuế từ đối phương, cả Mỹ và Trung Quốc sẽ tích cực mua nhiều hơn các mặt hàng từ các thị trường, trong đó có ASEAN.
Ngoài ra, có nhiều khả năng các nhà đầu tư của Trung Quốc sẽ di chuyển đầu tư sang các nền kinh tế ASEAN để tránh bị vướng vào cuộc chiến thương mại với Mỹ.
Bên cạnh đó, việc Mỹ và Trung Quốc áp thuế trừng phạt lên các sản phẩm hàng hóa của nhau.
Sẽ dẫn tới khả năng hai nước này tăng cường nhập khẩu nông sản phẩm từ ASEAN.
Đây là cơ hội để Trung Quốc tìm kiếm các đối tác nhập khẩu hàng hóa mới và do yếu tố về địa lý.
Chắc chắn các nước ASEAN cũng có cơ hội đa dạng hóa các mặt hàng cũng như tăng cường giá trị hàng hóa xuất khẩu sang Trung Quốc.
Là một nền kinh tế nhỏ trước cuộc chiến thương mại mà một bên là thị trường xuất khẩu lớn nhất là Mỹ và một bên là thị trường nhập khẩu lớn nhất là Trung Quốc.
Việt Nam sẽ phải chịu những tác động không nhỏ, trước hết là ở khía cạnh tích cực.
Cuộc chiến Mỹ Trung ấy thì thực ra là nó ảnh hưởng rất phức tạp, rất là nhiều nhiều dạng, bởi vì nó một cái ảnh hưởng lớn rất là ảnh hưởng đến tỷ giá. Vì cái tương quan giữa các đồng tiền nó sẽ thay đổi, và Việt Nam, cái đồng Việt Nam thì nằm trong cái tương quan chung đó. Mà tôi thì tôi thấy là bức tranh là bức tranh pha trộn. Ví dụ như là tỷ giá mà đồng Việt Nam nó yếu đi, hàng Việt Nam mà xuất khẩu sang Mỹ sẽ dễ dàng hơn đối với những hàng mà Việt Nam vẫn đang có lợi thế và từ trước vẫn đang xuất khẩu. Thậm chí là nhiều cái hàng Trung Quốc bây giờ bị ngăn chặn, bị đánh thuế cao lên thì hàng Việt Nam mà nó tương tự như vậy thì có thể lại được lợi rất là nhiều.
Đấy, thì điều ấy cho thấy là có một cái sự thuận lợi như vậy.
Thế còn một điều nữa là bản thân là cái hàng xuất khẩu của Việt Nam sang Trung Quốc hiện nay cũng rất nhiều.
Nếu như mà Mỹ, các hàng hóa của Mỹ cũng bị Trung Quốc trả đũa là đánh thuế chẳng hạn.
Thì có những cái hàng mà từ Việt Nam mà nó có thể thay thế được phần nào đó thì nó cũng có thể là được lợi từ đó.
Tuy nhiên, về dài hạn, nền kinh tế Việt Nam.
Sẽ gặp một số khó khăn, thách thức mà đòi hỏi các doanh nghiệp cần phải có các biện pháp khắc phục để vượt qua mọi khó khăn trong mọi hoàn cảnh.
Việt Nam đứng kẹp giữa hai cái ông này, một ông là đều là thị trường xuất khẩu, xuất nhập khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Thế thì nó sẽ chịu những cái tác động mà tôi cho là cũng không phải nhỏ.
Bây giờ Trung Quốc là đầu tư vào Mỹ, đầu tư ra ngoài nó giảm ghê gớm, giảm kinh khủng.
Thế thì cái luồng vốn của Trung Quốc là có thể là.
Họ phải đầu tư vào đâu đấy.
Gắn liền với xu hướng là dịch chuyển cái cơ cấu.
Thế thì thị trường Việt Nam có thể là cái thị trường mà đầu tư. Còn tất nhiên đầu tư vào Trung Quốc ấy,
Nếu mà tính ngắn hạn thì có thể là hưởng lợi.
Nhưng dài hạn là mình phải tính, bởi vì là cái đầu tư Trung Quốc đầu tư vào cái gì?
Hậu quả nó như thế nào thì là phải tính cụ thể hơn.
Nhưng mà nếu mà ngắn hạn thì chúng ta có thể thấy là cái tác động tích cực tức thời.
Nhưng mà chúng tôi thiên vào những cái dài hạn hơn.
Tuy nhiên, chúng ta phải nói đến một cái yếu tố.
Là cuộc chiến thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc sẽ đẩy cái giá đồng.
Tức là không những làm bởi vì là hiện nay cái giá.
Làm khiến cho cái giá đồng tiền Việt Nam sẽ tăng lên.
Và theo chúng tôi tính toán thì nó tăng khoảng 9 đồng Việt Nam đồng trong quý 1.
à quý hai năm hai nghìn mười tám
Và khoảng 5 Việt Nam đồng tăng lên 1 đô la trong quý 2, à, quý 3.
Và khoảng 1 đồng Việt Nam tăng lên so với đồng đô la trong quý tư.
Và như vậy cái giá đồng tiền Việt Nam sẽ tăng lên và sẽ ảnh hưởng rất lớn.
Đến xuất nhập khẩu Việt Nam.
Và cái hai là cái cuộc chiến này thì nó sẽ là khiến cho tăng trưởng kinh tế Việt Nam.
Là giảm 0,08 điểm phần trăm năm 2018.
và năm hai nghìn mười chín thì giảm mười bốn điểm phần trăm
Và kể cả kim ngạch xuất khẩu đều suy giảm.
Trong bối cảnh cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung vẫn tiếp diễn.
Các chuyên gia cho rằng các nước trong khu vực ASEAN nên tranh thủ thời cơ.
Tận dụng lợi thế để phát triển kinh tế.
Một mặt, ASEAN cần nhận thức được tầm quan trọng là một khối khu vực.
Có vị trí năng động về địa chính trị toàn cầu.
Chính phủ các nước trong ASEAN sẽ phải chủ động hơn trong việc tăng cường thúc đẩy.
Cải cách cơ cấu nền kinh tế, tạo môi trường đầu tư hấp dẫn, thông thoáng.
Nhằm thu hút các nhà đầu tư từ bên ngoài.
Đồng thời, chú trọng đến việc nâng cao chất lượng của các sản phẩm.
Đảm bảo năng lực cạnh tranh ở thị trường Trung Quốc và Mỹ.
Trong phần điểm đến tuần này.
Mời quý vị và các bạn cùng đến tỉnh Bohol của đất nước Philippines.
Để cùng chiêm ngưỡng ngọn đồi có cái tên.
Vô cùng ngọt ngào, đồi sô cô la.
Được mệnh danh là kỳ quan thứ 8 của thế giới.
Ngọn đồi sô cô la là một trong những địa điểm du lịch hấp dẫn.
Và độc đáo bậc nhất Philippines.
Một món quà tuyệt vời mà tạo hóa đã ban tặng cho đất nước hơn 7.000 hòn đảo này.
Đồi sô cô la với gần 2.000 ngọn đồi hình nón.
Với kích thước tương tự nhau, cao trung bình từ 30 đến 50 mét.
Trải dài trên diện tích 50 km hai.
Đặc biệt hơn, màu sắc của tất cả các ngọn đồi ở đây cũng chuyển màu.
Gần như giống hệt nhau vào lúc chuyển mùa.
Hơn 1.000 ngọn đồi này được bao phủ bởi cỏ xanh.
Nhìn hệt như cả nghìn tấm thảm xanh mượt đua nhau khoe sắc vào mùa xuân.
Tuy nhiên, vào mùa khô, khi cỏ héo đi.
Toàn bộ các ngọn đồi sẽ dần chuyển sang màu vàng nhạt và tới cuối mùa khô.
Khi cỏ đã úa, bao trùm không gian rộng 50 km vuông này sẽ là một màu sô cô la đặc trưng.
Đây cũng chính là nguồn gốc của tên gọi đồi sô cô la.
Thực sự là một kỳ quan thiên nhiên hiếm có trên thế giới.
Và đã trở thành một trong những điểm du lịch hút khách bậc nhất của Philippines.
Đa số khách du lịch thường liên tưởng những ngọn đồi độc đáo này.
Giống như những viên kẹo sô cô la khi mùa khô tới.
Nguồn gốc của những ngọn đồi độc đáo này.
Được người dân ở đây lưu truyền hai truyền thuyết.
Truyền thuyết thứ nhất.
Đó là về cuộc giao tranh giữa hai vị thần khổng lồ thời xa xưa.
Đống đổ nát mà họ để lại từ cuộc chiến.
Đã làm nên đồi sô cô la huyền thoại ngày nay.
Còn truyền thuyết thứ hai mang vẻ lãng mạn hơn.
Kể về câu chuyện tình của một vị thần rất trẻ và đầy sức mạnh mang tên Arugo.
Thần đem lòng yêu một cô gái bình thường là Aloya.
Sau khi cô gái này chết đi, do quá đau buồn nên thần đã khóc nhiều tới nỗi.
Nước mắt rơi xuống hạ giới và trở thành những ngọn đồi sô cô la ngày nay.
Tuy nhiên, theo các nhà địa chất học.
Những ngọn đồi sô cô la thực ra được tạo thành do sự phong hóa của đá vôi.
Hay cũng có giả thuyết về vị trí của đồi sô cô la.
Trước đây là một đại dương cổ.
Nguồn gốc của những ngọn đồi sô cô la này dường như sẽ mãi mãi không có lời giải.
Nhưng dù sao đi nữa thì ngọn đồi sô cô la này.
Vẫn là địa điểm cực kỳ nổi tiếng tại Philippines.
Nó đã trở thành linh hồn của tỉnh Boho.
Cũng là lý do vì sao hình ảnh của ngọn đồi được đưa vào lá cờ và con dấu của tỉnh.
Đây cũng chính là quần thể du lịch nằm trong danh sách điểm đến quan trọng.
Của Tổng cục Du lịch Philippines.
Nó được ghi nhận là tượng đài địa chất của quốc gia này.
Hiện, đồi sô cô la đang được đề cử vào danh sách di sản thế giới của UNESCO.